Như truyền hình nhân dân đã đưa tin về việc hàng chục tấn cá đặc sản sông Đà bị chết.
Liên quan đến hồ thủy điện Hòa Bình xả đáy khiến cho người nuôi cá bị thiệt hại nặng nề.
Tính từ năm 2017 đến nay, năm nào người nuôi cá lồng trên sông Đà cũng gặp phải những sự cố.
Gây thiệt hại lớn về tài sản, khiến họ vô cùng vất vả trong việc giữ lấy nghề.
Để tiếp tục duy trì cuộc sống và chi trả các khoản nợ ngân hàng.
Sau nhiều ngày từ khi có hiện tượng cá chết, đến hôm nay trên các lồng cá của ông Thiều Minh Thế.
Và nhiều hộ nuôi khác, cá vẫn chết rải rác hoặc cá yếu dần, tự mắc lưới và chết dưới đáy lồng.
Ông Thế cho biết cứ sau một đêm là kéo lên rất nhiều cá chết.
Gia đình ông phải đem đi tiêu hủy luôn vì cá chết bốc mùi và gây ô nhiễm nguồn nước.
Nhưng so đến ngày hôm nay thì con cá thịt cũng chết nhiều và con cá giống lại chết nhiều hơn.
Tỷ lệ ước tính thì con cá giống cũng mất khoảng độ trên dưới chục tấn.
Và con cá thịt hiện nay thì cũng khoảng trên 1 tấn.
Cái lượng cá chết rất là nhiều.
Thế thì cũng mong rằng được nhà nước.
Quan tâm hỗ trợ để các hộ nuôi cá lồng trên sông Đà sẽ vực lại cái kinh tế.
Theo báo cáo của huyện Thanh Thủy, mặc dù đã có thông báo xả lũ của Thủy điện Hòa Bình.
Và hướng dẫn các hộ nuôi cá lồng chủ động thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão.
Nhưng do mực nước sông Đà lên nhanh, chảy xiết và đục đã gây ra hiện tượng cá chết trong thời gian qua.
Trong thời gian này thì cá là vẫn đang chết rải rác.
Phòng nông nghiệp chúng tôi cũng.
Đã có cập nhật báo cáo hàng ngày.
Và có ý kiến đề xuất với Ủy ban nhân dân huyện cũng như là các cơ quan chức năng.
Để có những cái biện pháp hỗ trợ cho bà con bị thiệt hại.
Trên địa bàn huyện Thanh Thủy có hàng trăm lồng cá được nuôi giải rác dọc sông Đà.
Hiện các hộ nuôi cá đang rất cần những chuyên gia thủy sản vào cuộc tư vấn kỹ thuật cứu cá.
Và cần sự hỗ trợ tích cực về vốn, giống, kinh nghiệm phòng chống cá chết khi xả.
Của các cơ quan liên quan và địa phương để sớm phục hồi nghề nuôi trồng cá lồng trên sông Đà trong thời gian tới.